Trong tuần qua. Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Đảng Lao động Triều Tiên, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong Un.
Nội dung điện mừng có đoạn viết.
Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 75 năm ngày thành lập Đảng Lao động Triều Tiên, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, tôi xin gửi tới đồng chí Chủ tịch và qua đồng chí tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên và nhân dân Triều Tiên lời chúc mừng nhiệt liệt nhất.
Trong 75 năm qua, Đảng Lao động Triều Tiên đã lãnh đạo đất nước và nhân dân Triều Tiên giành được nhiều thành tựu quan trọng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ chủ nghĩa xã hội, phát triển kinh tế, từng bước nâng cao đời sống nhân dân.
Tôi tin tưởng rằng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Lao động Triều Tiên tiếp tục phát triển tốt đẹp, phù hợp với lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều ngày 12 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác chiến lược quan trọng hàng đầu, lâu dài, mong muốn tiếp tục cùng Nhật Bản tích cực thúc đẩy hợp tác song phương cũng như trên các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ lời cảm ơn về sự hỗ trợ quý báu của Nhật Bản dành cho Việt Nam trong việc đối phó với dịch bệnh COVID-19 thời gian qua. Mong hai bên tiếp tục hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau vượt qua dịch bệnh trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã mời Thủ tướng Suga Yoshihide sang thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp. Thủ tướng Suga Yoshihide đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời.
Ngày 9 tháng 10, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Maldives Abdullah Shahid để trao đổi về quan hệ song phương và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm.
Hai bộ trưởng cũng nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp và giao lưu nhân dân, phối hợp thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư, du lịch và các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh và nhu cầu như hợp tác biển, nuôi trồng và khai thác thủy sản.
Hai bên cũng khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt là tại các tổ chức của Liên Hợp Quốc trên cơ sở tôn trọng chủ quyền quốc gia và luật pháp quốc tế.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều ngày 13 tháng 10 tại trụ sở Văn phòng Chính phủ đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ.
Về triển khai thỏa thuận khung chiến lược, chương trình xây dựng năng lực trong lĩnh vực chính phủ điện tử của Việt Nam.
Giữa Văn phòng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Các hoạt động hợp tác trong khuôn khổ biên bản ghi nhớ bao gồm 4 hợp phần chính.
Hỗ trợ tăng cường năng lực thực thi các quy định về cung cấp và giải quyết dịch vụ công trực tuyến.
Hỗ trợ quản lý sự thay đổi và truyền thông nhằm nâng cao hiệu quả cổng dịch vụ công quốc gia.
Hỗ trợ tái cấu trúc quy trình nghiệp vụ cổng dịch vụ công quốc gia.
Cải thiện giao diện và trải nghiệm người dùng trên hệ thống cổng dịch vụ công quốc gia.
Hỗ trợ tái cấu trúc quy trình nghiệp vụ các trung tâm một cửa.
Tập trung vào số hóa các kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Và truy cập kết quả giải quyết thủ tục hành chính đã được số hóa thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Ngày 14 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Trưởng đoàn quan chức cao cấp ASEAN.
Của Việt Nam và Thứ trưởng cao cấp Bộ Ngoại giao Nhật Bản Takeo Mori.
Đã đồng chủ trì diễn đàn ASEAN Nhật Bản lần thứ 35.
Phát biểu với tư cách là nước điều phối quan hệ đối thoại ASEAN và Nhật Bản.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong ứng phó COVID-19.
Sớm thành lập ASEAN CDC, giảm thiểu các tác động tiêu cực và thúc đẩy phục hồi tổng thể.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng chia sẻ ý kiến của các nước về tầm quan trọng.
Của bảo đảm hòa bình, an ninh và ổn định khu vực trong bối cảnh hiện nay.
Đồng thời nhắc lại lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông đã được khẳng định.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 vào tháng 6 năm 2020.
Và Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 tháng 9 năm 2020.
Hướng tới xây dựng Biển Đông trở thành khu vực biển hòa bình, an ninh và ổn định.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng thông báo với các nước kế hoạch tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN Nhật Bản 23.
Và cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với các nước tổ chức thành công hội nghị quan trọng này.
Thưa quý vị, Việt Nam và New Zealand thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1997.
Trong 45 năm qua, quan hệ giữa hai nước ghi nhận những bước phát triển tích cực, bền vững.
New Zealand coi trọng quan hệ với Việt Nam và coi Việt Nam là nhân tố quan trọng.
Trong chính sách đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2009, hai nước thiết lập quan hệ đối tác toàn diện, tạo cột mốc thúc đẩy quan hệ hai nước.
Phát triển ngày càng toàn diện, thực chất, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Sau hơn 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện, thì vào năm 2020, Việt Nam và New Zealand.
Quyết định nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Quyết định này thể hiện quyết tâm mạnh mẽ của hai nước nhằm đưa quan hệ Việt Nam New Zealand.
Lên một tầm cao mới.
Tuyên bố chung giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng.
Jacinda Ardern về nâng cấp quan hệ giữa Việt Nam và New Zealand lên tầm đối tác chiến lược.
Đưa New Zealand trở thành đối tác chiến lược thứ 17 của Việt Nam.
Và Việt Nam trở thành đối tác chiến lược đầu tiên của New Zealand.
Chỉ 2 tháng sau khi đất nước Việt Nam thống nhất, New Zealand đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với Việt Nam và vào năm 2009, hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Năm 2019, kim ngạch thương mại song phương đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Và hiện đang có khoảng 3.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại New Zealand.
Với Việt Nam, việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với New Zealand.
Sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác với các quốc gia tầm trung cả trong khuôn khổ song phương và đa phương.
Nhất là với ASEAN và APEC.
Quan hệ đối tác chiến lược sẽ tạo khung khổ và xung lực hợp tác mới giữa hai nước.
Góp phần tăng cường tin cậy về chính trị và gia tăng đan xen lợi ích.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới và khu vực chịu nhiều ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Việt Nam và New Zealand nỗ lực duy trì.
Đà phát triển hợp tác thương mại, phấn đấu đưa kim ngạch hai chiều sớm đạt 2 tỷ đô la Mỹ một năm.
Thủ tướng cũng đề nghị New Zealand mở cửa thị trường hơn nữa cho nông sản Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm xây dựng thương hiệu, phát triển chuỗi giá trị.
Một số loại hoa quả để tiếp cận các thị trường có tiêu chuẩn cao.
Ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi trò chuyện với đại sứ New Zealand tại Việt Nam.
Bà Wendy Matthew để cùng tìm hiểu về những thời cơ thú vị của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
là làm sao chúng ta có thể bắt đầu khu vực đó
và có những thứ khác đặc biệt
Some cooperation in vocational training.
Agricultural Finance.

Government agency. Very pleased in the coming days we will be signing.
nhưng thực sự trong thực tế nó có sự ảnh hưởng thực tế
E-certification and also in finance.

có thể xuất phát các sản phẩm của họ
The goals for what we can do more of, what we can.
Do different.
và phương pháp của chúng ta có thể giúp chúng ta làm điều đó
Cooperation. So it's really how can we

That will be of mutual interest.
I'm really pleased about is the e.
Certification arrangement.
Which sounds technical, but
cộng đồng tuyệt vời của chúng ta
Around making sure that New Zealand.
And then Vietnamese exporters can export their
của quan hệ tương tự kết nối kế hoạch

That Prime Minister Phúc and Prime Minister.
Ardern announced the
và nâng cao quan hệ tương tự kết nối kế hoạch
là một dấu hiệu tốt

trong việc làm việc cùng nhau
điều này là một bước rất quan trọng và chúng tôi rất hài lòng

Tăng cường giao thương các sản phẩm nông lâm nghiệp.
Thủy sản và thực phẩm đóng vai trò cốt yếu.
Mà Việt Nam và New Zealand luôn xác định.
Nhằm bảo đảm hợp tác thương mại và kinh tế.
Giữa New Zealand và Việt Nam ngày một lớn mạnh.
Việt Nam và New Zealand.
Đã ký kết thỏa thuận hợp tác.
Nhằm thành lập hệ thống chứng nhận điện tử song phương đầu tiên.
Dành cho các sản phẩm thực phẩm.
và nông lâm nghiệp thông quan.
Để hiểu một cách đơn giản.
Thỏa thuận này sẽ giúp cho việc trao đổi thương mại.
Nhanh hơn, an toàn và rẻ hơn.
Giữa hai nước, chúng tôi tự hào được.
Phối hợp cùng Bộ Tài chính và Bộ Nông nghiệp.
và Phát triển Nông thôn để thắt chặt hơn nữa.
Hợp tác thương mại song phương.
New Zealand tự hào vì có những công ty kỹ thuật cao.
Đang có chương trình hợp tác với Việt Nam.
Để làm tăng chuỗi giá trị cho thực phẩm.
Và nông sản chất lượng cao của Việt Nam.
Bên cạnh thế mạnh về.
Hợp tác nông nghiệp, lĩnh vực giáo dục.
Là điểm nhấn quan trọng trong quan hệ hai nước.
Nhiều năm qua, việc tái ký kết bản kế hoạch.
Hợp tác chiến lược về giáo dục giai đoạn hai nghìn.
Đánh dấu một bước tiến mới.
Thúc đẩy mạnh mẽ giao lưu nhân dân.
Giao lưu tri thức, trao đổi sinh viên.
Cũng như phát triển các kỹ năng tương lai.
Thông qua nhiều sáng kiến giáo dục.
Chúng tôi đánh giá cao.
Sự năng động và đa dạng mà học sinh.
Sinh viên Việt Nam mang đến cho các trường New Zealand.
Cũng như đất nước của chúng tôi.
Việc ký mới kế hoạch hợp tác chiến lược về giáo dục.
Là một nền tảng quan hệ tuyệt vời.
Mang lại nhiều lợi ích song phương.
Về xã hội, thương mại và kinh tế.
Cũng cam kết nỗ lực nâng cao chất lượng.
Các lực lượng lao động Việt Nam.
Thông qua hợp tác giáo dục nghề nghiệp.
Với hệ thống giáo dục chất lượng cao.
Kinh nghiệm trong lĩnh vực đào tạo nghề.
New Zealand luôn sẵn sàng triển khai các sáng kiến.
Hợp tác nâng cao chất lượng hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Của Việt Nam nhằm đáp ứng nhu cầu cao.
Về nguồn nhân lực toàn cầu.
Trong bối cảnh kinh tế số, kinh tế trí thức.
Cách mạng công nghiệp bốn.
Và xu thế dịch chuyển nhân lực trên thị trường quốc tế.
Đại dịch covid mười chín.
Mang đến nhiều thách thức.
Nhưng Việt Nam và New Zealand.
Đang ở một thế vững chắc để thúc đẩy mối quan hệ này.
Phát triển xa hơn.
Tiếp theo chương trình như thường lệ.
Sẽ là câu chuyện hội nhập tuần này.
Một trong những yếu tố nền tảng.
Gia tăng giá trị hợp tác.
Việt Nam và Nhật Bản.
Là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Am hiểu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Vì thế giáo dục trong nhiều năm qua.
Luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước.
Từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên.
Cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này.
Không chỉ sinh viên Việt Nam.
Có thể tiếp cận với nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản.
Mà sinh viên Nhật Bản.
Cũng có cơ hội tìm hiểu về Việt Nam.
Và sự giao lưu nhân dân.
Giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường.
Ra đời vào tháng 7 năm 2000.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trường Đại học Việt Nhật.
Đã trở thành biểu tượng của tình hữu nghị.
Và khả năng đào tạo nguồn nhân lực.
Chất lượng cao cho cả hai nước.
Ở góc độ mà về hỗ trợ.
Cho cái giáo dục đào tạo.
Thì Nhật Bản.
Là một trong.
Cái quốc gia hàng đầu cung cấp về.
Hỗ trợ phát triển chính thức là ODA.
Cho Việt Nam trong lĩnh vực.
Giáo dục đào tạo.
Hàng năm thì chính phủ Nhật Bản cung cấp.
Rất nhiều những cái suất học bổng.
Cho học sinh và sinh viên của Việt Nam.
Sang Nhật du học.
Và cái con số của du học sinh.
Của Việt Nam tới Nhật Bản.
Là tăng lên thường xuyên.
Cũng như ngược lại là cái số du học sinh.
Của Nhật Bản đến Việt Nam.
Là tăng lên là đáng kể.
Trong thời gian vừa qua.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Chắc chắn không chỉ có giáo dục.
Nhật Bản còn là đối tác kinh tế quan trọng.
Hàng đầu của Việt Nam.
Từ năm 2014 đến năm 2018.
Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam.
Khoảng 280 triệu đô la Mỹ.
Để phát triển cơ sở hạ tầng.
Quản lý nguồn nhân lực.
Và xây dựng các nguyên tắc.
Để quản lý doanh nghiệp trong nước và môi trường.
Qua đó Nhật Bản trở thành.
Nhà tài trợ vốn ODA lớn nhất của Việt Nam.
Chính phủ Nhật Bản hồi tháng 8 thông báo thỏa thuận đóng.
Tàu tuần tra cho lực lượng cảnh sát biển Việt Nam trị giá 348 triệu đô la Mỹ. Là cái mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước và toàn diện thì về chính trị là có thể.
ba trăm bốn mươi tám triệu usd
Nhật Bản là chỗ dựa cho chúng ta. Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga.
Sẽ thăm Việt Nam từ ngày 18 tháng 10.
Đến ngày 21 tháng 10.
Việc Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga.
Chọn Việt Nam là nước công du đầu tiên.
Sau khi nhậm chức thể hiện tầm quan trọng.
Của Việt Nam với Nhật Bản.
Chuyến thăm rất có ý nghĩa đối với quan hệ hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh hai bên đang nỗ lực.
Phục hồi hợp tác trên các lĩnh vực.
Thể hiện đường lối đối ngoại nhất quán của Nhật Bản.
Coi trọng quan hệ với Việt Nam và khu vực.
Hai thủ tướng sẽ có cuộc hội đàm quan trọng.
Trong chuyến công du tới Việt Nam.
Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga.
Dự kiến sẽ trò chuyện với các sinh viên Việt Nam.
Đang học tập tại trường Đại học Việt Nhật. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương